Thưa quý vị và các bạn, thông tin đầu tiên xin được cung cấp số liệu mới nhất từ Cục Cảnh sát Giao thông.
Vào ngày hôm nay 30 tháng 1, tức là ngày 28 Tết, cả nước xảy ra 27 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết 15 người, bị thương 12 người. So với ngày cùng kỳ Tết Nguyên đán Tân Sửu năm 2021.
Giảm 2 vụ, giảm 2 người chết và giảm 2 người bị thương.
Các vụ tai nạn này đều xảy ra trên đường bộ, đường sắt và đường thủy không xảy ra tai nạn giao thông.
Trong ngày, lực lượng cảnh sát giao thông công an các địa phương đã kiểm tra phát hiện xử lý 7.108 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền hơn 8 tỷ đồng, tạm giữ 26 xe ô tô, 691 xe mô tô, tước 539 giấy phép lái xe các loại.
Trong đó vi phạm nồng độ cồn xử lý 301 trường hợp.
Số phương tiện vi phạm được phát hiện qua hệ thống camera giám sát là 1.134 trường hợp.
Các đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ, cao tốc, Cục Cảnh sát Giao thông kiểm tra.
Lập biên bản 16 trường hợp vi phạm, phạt tiền gần 70 triệu đồng, tước giấy phép lái xe 4 trường hợp.
Qua hệ thống giám sát xử lý vi phạm về trật tự an toàn giao thông trên các tuyến cao tốc.
Đã ghi nhận 131 trường hợp vi phạm.
Lực lượng chức năng đã dừng lập biên bản 4 trường hợp, gửi thông báo vi phạm tới 103 trường hợp.
Trên đường thủy, phòng cảnh sát giao thông công an các địa phương đã kiểm tra.
Phát hiện xử lý 75 trường hợp vi phạm, phạt tiền hơn 40 triệu đồng.
Lực lượng chức năng cũng đã hướng dẫn và tổ chức đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường sắt.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk vừa thi hành lệnh bắt tạm giam ba đối tượng.
Gồm Tô Văn Nam, Vũ Văn Toàn và Vũ Văn Đức cùng chú tại tỉnh Đắk Lắk để điều tra về hành vi giết người.
Theo kết quả điều tra, tối ngày 17 tháng 8, Nam cùng 5 người bạn đến quán karaoke Hàm Hương.
Ở xã Cư Ni, huyện Iak để hát.
Đến khoảng giờ sáng ngày hôm sau, nhóm của Nam ra về nhưng không đủ tiền thanh toán nên bị chủ quán.
Đóng cổng và yêu cầu thanh toán đủ tiền mới cho về. Trong lúc giữa hai bên đang to tiếng thì nhóm của.
Lý Anh Tú, trú tại xã Cư Ni xuất hiện. Tú đã yêu cầu Nam phải thanh toán đầy đủ số tiền. Tuy nhiên.
Nam không đồng ý, sau đó hai nhóm cãi vã và cầm kiếm, tuyếp sắt có gắn dao lao vào đánh nhau chém nhau.
Hậu quả của trận hỗn chiến đã làm hai đối tượng cầm đầu là Tô Văn Nam và Lý Anh Tú bị nguy kịch.
Nhưng được đưa đi cấp cứu kịp thời nên không ảnh hưởng đến tính mạng. Trong đó Nam bị thương tích 35%.
Còn Tú bị thương tích 39%.
Hai đối tượng trong đường dây cá độ bóng đá qua mạng internet liên tỉnh quy mô lớn với tổng số tiền giao dịch.
Hơn 4,8 tỷ đồng vừa bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk khởi tố bắt tạm giam.
Đó là Lê Văn, trú tại xã Hòa Phú, thành phố Buôn Ma Thuột.
Và Nguyễn Anh Tuấn trú tại quận Kiến An, thành phố Hải Phòng.
Theo kết quả điều tra ban đầu tháng 10 năm 2021, Tuấn đã rủ Văn tham gia cá độ bóng đá.
Sau đó Tuấn liên hệ với Đỗ Trường Giang, trú tại quận 12 thành phố Hồ Chí Minh.
Mua một tài khoản cá độ bóng đá với giá là 600 triệu đồng.
Từ tài khoản tổng này, hai đối tượng đã chia nhỏ và làm 7 tài khoản.
Rồi giao cho các con bạc tổ chức cá độ bóng đá thắng thua bàn tiền.
Sau khi xác định được vai trò và chỗ ở của các đối tượng, lực lượng công an.
Đã bắt giữ Tuấn và Văn. Riêng đối tượng Giang đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Chỉ hơn 2 tháng qua, các đối tượng này đã tổ chức cá độ với các con bạc.
Ở nhiều tỉnh thành phố với tổng số tiền hơn 1,6 tỷ đồng.
Ngoài ra, đối tượng Văn còn tham gia cá độ vào một tài khoản khác.
Với tổng số tiền là 3,2 tỷ đồng.
Hiện vụ án đang được công an thành phố Buôn Ma Thuột tiếp tục điều tra mở rộng.
Để bắt xử lý các đối tượng có liên quan.
Công an huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre cho biết.
Tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Thanh Hải, trú tại xã Thành Thới B, huyện Mỏ Cày Nam.
Hải là nghi phạm trong vụ án cướp tài sản xảy ra vào dạng sáng ngày 29 tháng 1 năm 2022.
Tại xã Quới Sơn, huyện Châu Thành.
Tại cơ quan công an, Hải khai nhận làm chung công ty ở khu công nghiệp Giao Long.
Với chị Trần Thị Huyền Trâm.
Biết chị Trâm có xe mô tô đắt tiền nên đối tượng nảy sinh ý định cướp xe.
Dạng sáng ngày 29 tháng 1, Hải điện thoại cho chị Trâm.
Nhờ đưa về nhà trọ.
Khi cả hai đến khu vực ấp Quới Lợi, xã Quới Sơn.
Đối tượng cầm cục đá đập tới tấp vào đầu chị Trâm, làm nạn nhân ngã gục.
Sau đó cướp xe mô tô chạy về nhà trọ cất giấu.
Nhận được tin báo của bị hại, công an huyện Châu Thành đã khẩn trương xác minh điều tra.
Đến 17 giờ cùng ngày, lực lượng chức năng đã bắt giữ được Nguyễn Thanh Hải cùng tang vật.
Riêng chị Trâm được mọi người đưa đi cấp cứu, hiện sức khỏe đã ổn định.
Sáng nay, ngày 30 tháng 1, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết.
Đơn vị vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam Nguyễn Anh Tuấn.
Trú tại phường Thuận Lộc, tp Huế về hành vi mua bán, tàng trữ thuốc lá nhập lậu.
Trước đó vào ngày 18 tháng 1, tổ công tác thuộc phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Bất ngờ ập vào số nhà 11/36 đường Đào Duy Anh, phường Thuận Lộc, tp Huế.
Phát hiện Nguyễn Anh Tuấn, Nguyễn Tuấn Anh.
Đang có hành vi tàng trữ thuốc lá điếu nhập lậu.
Khám xét địa điểm trên, lực lượng công an thu giữ tổng cộng hơn 6 bao thuốc lá các loại.
Do nước ngoài sản xuất như Z, Essen, Hero và 1.200 điếu xì gà Blackstone.
Hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Cũng trong sáng nay, lực lượng liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang cho biết.
Trên khu vực xã biên giới Vĩnh Sương, thị xã Tân Châu, lực lượng liên ngành vừa phát hiện.
Bắt quả tăng xe ô tô tải do tài xế Nguyễn Thái Học.
Chú thành phố Cao Lãnh, vận chuyển 18,8 tấn hạt đậu nành không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện trên xe chở 376 bao có trọng lượng 18,8 tấn đậu nành.
Không có nhãn mát.
Tại thời điểm kiểm tra, tài xế Học không xuất trình được hóa đơn.
Chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ số hàng hóa trên.
Tổ công tác bàn giao vụ việc cho công an thị xã Tân Châu.
Ra quyết định tạm giữ phương tiện cùng số hàng hóa trên.
Để tiếp tục điều tra xác minh làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Mới đây, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hcm cho biết vừa phối hợp với Công an quận 12.
Công an huyện Hóc Môn và công an tỉnh Bình Thuận.
Triệt phá đường dây sản xuất tiền giả, bắt bốn đối tượng Hồ Hoàng Long.
Hồ Văn Hoàng Giang, Võ Văn Sang và Đặng Thị Minh Thư.
Tăng vật thu làm 71 triệu đồng tiền giả, mệnh giá 500 đồng và 200 đồng.
Nhiều hung khí nguy hiểm và một.
Theo lời khai ban đầu, từ tháng 10 năm 2021 đến nay, Giang lên mạng xã hội.
Mở các trang Zalo, Facebook giao bán tiền giả mệnh giá 500 đồng.
Với hình thức 4 triệu đồng tiền thật mua 10 triệu đồng tiền giả.
Khi khách có đặt mua, Giang giao cho Long đem đi giao.
Bộ ba này đã nhiều lần bán tiền giả cho một người phụ nữ tên Nguyên.
Với tổng cộng 300 triệu đồng tiền giả mệnh giá 500 và 200.
Có được tiền thật từ việc bán tiền giả.
Các đối tượng này sử dụng ăn chơi và nướng vào ma túy.
Để đảm bảo cung ứng đủ hàng hóa cho người dân trên đảo Lý Sơn.
Trong dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022, chính quyền địa phương tỉnh Quảng Ngãi.
Đã chỉ đạo các đơn vị vận tải tăng chuyến để khẩn trương đưa hàng hóa Tết.
Từ đất liền ra đảo.
Lo ngại thời tiết diễn biến bất thường nên khâu vận chuyển đưa hàng Tết ra đảo.
Được chính quyền huyện đảo Lý Sơn chỉ đạo thực hiện từ nhiều ngày trước.
Theo đó, các tàu vận tải trên tuyến Sa Kỳ Lý Sơn đã chủ động để luân phiên.
Vận tải hàng ra đảo.
Trung bình mỗi ngày có khoảng 60 tấn hàng hóa được vận chuyển ra Lý Sơn.
Để phục vụ nhu cầu mua sắm Tết của người dân trên đảo.
Chính quyền tỉnh cũng yêu cầu nguồn cung không bị thiếu hụt và đảm bảo hàng hóa.
Đúng chất lượng, đúng với giá cả thị trường.
Thưa quý vị và các bạn, một thông tin đáng chú ý là theo hướng dẫn của Bộ Y tế cho biết.
Các F0 điều trị tại nhà sẽ được dỡ bỏ cách ly khi đã cách ly điều trị đủ 7 ngày.
Thay vì là 10 ngày như trước và có kết quả xét nghiệm nhanh kháng nguyên.
Với âm tính virus SARS-CoV-2.
Cụ thể, đối với F0 không triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ đủ điều kiện cách ly.
Điều trị tại nhà sẽ được dỡ bỏ cách ly, điều trị tại nhà khi đã cách ly điều trị đủ 7 ngày.
Và có kết quả test nhanh âm tính do nhân viên y tế hoặc người bệnh tự thực hiện.
Dưới sự giám sát của nhân viên y tế bằng ít nhất một trong các hình thức trực tiếp.
Hoặc gián tiếp qua các phương tiện từ xa.
Trong trường hợp sau 7 ngày kết quả xét nghiệm còn dương tính thì tiếp tục cách ly đủ 10 ngày.
Đối với người đã tiêm đủ liều vaccine và 14 ngày đối với người chưa tiêm đủ liều vaccine. Trạm y tế nơi quản lý người bệnh chịu trách nhiệm xác nhận khỏi bệnh cho người bệnh. Đối với F0 điều trị tại cơ sở thu dung, điều trị ít nhất 5 ngày, giảm các.
Covid-19, giai đoạn thành phố Hồ Chí Minh cao điểm áp dụng giãn cách xã hội chỉ thị 16 là lúc những người lái xe này không được gặp vợ con mình nữa.
Cũng từ đó, những chiếc xe taxi trang bị vách ngăn và bình oxy đã cùng các bác tài rong ruổi liên tục ngày đêm.
Không quản mưa nắng, đi tới mọi ngõ ngách để tìm và đưa bệnh nhân Covid-19 đi tới các bệnh viện.
Trong khoảng thời gian mà tham gia vận chuyển cấp cứu thì mình thấy có nhiều bệnh nhân tức là họ cần có sự sống.
Cho nên là mới lúc đầu đăng ký đi thì cũng rất hồi hộp, rất sợ.
Nhưng mà cảm thấy nhiều bệnh nhân cần quá, cần để vận chuyển đi tới bệnh viện.
Cho nên là mình động lực của mình quyết tâm thôi, bằng mọi giá mình phải tham gia để giúp đỡ.
Rồi những bệnh nhân họ được xuất viện, khi họ thấy mình chuyển bệnh nhân vô dã chiến.
Họ tưởng mình là bác sĩ, họ cúi đầu cảm ơn, cảm giác đó rất hạnh phúc.
Thực sự là rất là khó khăn khi di chuyển bệnh nhân, như là nhiều chốt đã được chặn.
Và nó bị kiên cố về những cái chốt chặn đó, khi mà hầu như tới đúng địa điểm đó để tiếp cận với bệnh nhân.
Nhưng mà do những cái chốt chặn đó mình phải đi vòng thêm vài cây số nữa.
Khi về là hầu như là các anh em đều ướt đẫm, ướt áo hết, ướt quần ướt áo hết, giống như là bị mưa vậy.
Kể từ tháng 7 đến tháng 9 năm 2021, mỗi ngày trung tâm cấp cứu 115.
tiếp nhận bốn mươi cuộc gọi sinh hố trị
Gọi xin hỗ trợ liên quan đến Covid-19.
Số cuộc gọi này đã tăng gấp 30 lần so với những ngày trước đó.
Bệnh nhân Covid-19 xin cấp cứu tăng đột biến.
Xe cứu thương tại trung tâm cấp cứu 115 và tại các bệnh viện ở thành phố được huy động tối đa cũng không đủ đáp ứng.
Lúc này taxi Mai Linh Vinasun và nhà xe Phương Trang đã hoán cải những chiếc xe chở khách thành xe cứu thương.
Để tăng cường cho trung tâm cấp cứu 1.
Có khi anh em là ăn của cơm từ thiện của Mạnh Thường Quân.
Có khi anh em ngủ đâu.
Ngủ ở trong xe luôn.
Rất là vất vả và cũng đã có những cái tổn thương.
Anh em cũng bị trở thành F0 rồi phải đưa vào những cái nơi cách ly rồi điều trị.
Rồi sau đó ra là lại tiếp tục chiến đấu.
Không có lực lượng này thì trung tâm cấp cứu 115 không bao giờ hoàn thành tốt được cái nhiệm vụ của mình cả.
Họ, những bác tài, đã cùng với lực lượng tuyến đầu tham gia phòng chống dịch Covid-19.
Họ là những người bình thường nhưng có những suy nghĩ và hành động phi thường.
Đó là điều mà Bí thư Thành ủy Nguyễn Văn Nên đã phát biểu trong buổi họp mặt các cá nhân đơn vị tiêu biểu tham gia vận chuyển cứu người bệnh Covid-19.
Họ đã chọn lựa sự mạo hiểm, sẵn sàng chấp nhận mọi rủi ro có thể ập đến bất cứ lúc nào.
Họ đã từng làm thay cả chức năng bác sĩ, tư vấn tâm lý và thân nhân để chăm sóc, sẻ chia, động viên.
Hỗ trợ người bệnh lúc cô đơn, lo lắng, hoang mang, chưa biết điều gì sẽ xảy ra.
Họ đã nỗ lực đến kiên nhẫn và chịu đựng chờ đợi từng cuộc gọi điện thoại để cứu người.
Đảng bộ và nhân dân thành phố trân trọng tri ân tất cả các chiến sĩ lái xe kiên cường, quả cảm.
và cố gắng chống dịch covid mười chín
Và góp phần quan trọng, rất quan trọng trong cuộc chiến phòng chống đại dịch Covid vừa qua.
Những đóng góp của các lái xe, sự nỗ lực chiến đấu không biết mệt mỏi của lực lượng tuyến đầu.
Và hơn cả là sự chung tay phòng chống dịch bệnh của nhân dân đã làm nên hôm nay.
Thành phố Hồ Chí Minh đã lấy lại từng hơi thở, vươn mình vượt qua dịch bệnh với vùng xanh yên bình.
Chúng ta có quyền hy vọng và tin tưởng thành phố Hồ Chí Minh nói riêng và Việt Nam nói chung.

Sớm vượt qua đại dịch, sớm có được bình yên và nhanh chóng đẩy mạnh phát triển kinh tế.
Kính thưa quý vị, tuy không tổ chức bắn pháo hoa đón giao thừa, nhưng thành phố Hồ Chí Minh.
Vẫn tổ chức hàng loạt sự kiện mừng Tết Nhâm Dần 2022 như hội hoa xuân, chợ hoa Tết.
Và để đảm bảo an toàn cho người dân yên tâm khi du xuân và tham gia các hoạt động lễ hội.
Lực lượng công an các đơn vị địa phương đã.
Hiện nay, lực lượng công an tp Hcm đang nỗ lực để tạo thuận lợi cho người dân mua sắm du xuân.
Tuy nhiên, còn nhiệm vụ phòng chống Covid-19 là trách nhiệm của mỗi công dân.
Phải tự nâng cao ý thức chấp hành bảo vệ sức khỏe cho chính mình và những người xung quanh.
Vào những ngày này, người dân khi tới các chợ hoa xuân cũng phải chủ động nghiêm túc chấp hành thông điệp 5K.
Để việc du xuân mua sắm ngày Tết diễn ra thuận lợi.